các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bày tỏ tán thành với báo cáo tóm tắt giải trình tiếp thu chỉnh lý dự thảo luật, đại biểu Quốc hội Phạm Văn Hòa, tỉnh Đồng Tháp cho rằng.
Việc Chính phủ đề nghị bổ sung sửa đổi khoản 2 điều 7 của Luật Sở hữu trí tuệ quy định việc phổ biến sử dụng quốc kỳ, quốc huy, quốc ca theo quy định của pháp luật.
Tổ chức cá nhân thực hiện quyền sở hữu trí tuệ liên quan đến quốc kỳ, quốc huy, quốc ca không được ngăn chặn cản trở việc phổ biến sử dụng quốc kỳ, quốc huy, quốc ca là phù hợp với thực tiễn của nước ta hiện nay.
Theo các đại biểu, trong bối cảnh Việt Nam hội nhập quốc tế sâu rộng, các hoạt động đối ngoại, hợp tác quốc tế diễn ra thường xuyên.
Việc sử dụng quốc kỳ, quốc huy, quốc ca tại các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội, thể dục thể thao ở trong nước, nước ngoài và cả trên không gian mạng trở nên phổ biến hơn.
Nên việc tiếp tục hoàn thiện quy định của pháp luật về việc phổ biến sử dụng quốc kỳ, quốc huy, quốc ca là rất cần thiết để đáp ứng yêu cầu vừa bảo đảm sự tôn nghiêm của các biểu tượng quốc gia trong đời sống xã hội, vừa bảo đảm quyền thụ hưởng của người dân.
Nhiều ý kiến tán thành với đề nghị cần bổ sung cụ thể hơn tại các quy định về kiểm soát an ninh đối với các sáng chế có liên quan đến quốc phòng an ninh để đảm bảo phù hợp với quy định của Luật Bảo vệ bí mật nhà nước.
Tránh ảnh hưởng bất lợi đến hoạt động hợp tác nghiên cứu khoa học, công nghệ, chính sách thu hút đầu tư nước ngoài và thúc đẩy chuyển giao công nghệ vào Việt Nam.
Nhiều ý kiến cũng đề nghị việc này không nên quy định cứng trong luật mà cần được điều chỉnh linh hoạt bằng văn bản dưới luật theo từng thời kỳ, phù hợp với điều kiện phát triển kinh tế xã hội.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ tại Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng chúc mừng Trung tướng Tiến sĩ Đỗ Lê Chi, Cục trưởng Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ công tác công an trong 42 năm học tập công tác trong Công an Nhân dân.
Chúc mừng Trung tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân, Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân đến nhận công tác và giữ chức vụ Cục trưởng Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an kể từ ngày 1 tháng 6 năm 2022.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị đồng chí Trần Vi Dân cùng với tập thể Đảng ủy, lãnh đạo Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an đoàn kết, thống nhất, xây dựng đơn vị trong sạch vững mạnh, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Trân trọng cảm ơn Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã lựa chọn giao nhiệm vụ mới. Trung tướng Trần Vi Dân hứa tiếp tục phát huy năng lực, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Ngày 31 tháng 5, tại Công an tỉnh Quảng Bình, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ. Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ, đại diện Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an đã thông báo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động Đại tá Nguyễn Tiến Nam, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình đến nhận công tác và giữ chức vụ Viện trưởng Viện Khoa học Hình.
Sự Bộ Công an. Thông báo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động bổ nhiệm Đại tá Nguyễn Hữu Hợp, Phó Cục trưởng Cục An ninh Kinh tế Bộ Công an đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình.
Từ ngày 1 tháng 6 năm 2022. Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động bổ nhiệm Giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình cho Đại tá Nguyễn Hữu Hợp.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến chúc mừng các cán bộ vừa được điều động bổ nhiệm, đồng thời yêu cầu trên cương vị công tác mới, các đồng chí phải nhanh chóng nắm bắt công việc, duy trì trật tự kỷ cương tại các đơn vị, chú ý đến quyền hạn, chức năng, nhiệm vụ được giao để lãnh đạo, chỉ đạo cán bộ chiến sĩ hoàn thành tốt nhiệm vụ, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Chiều nay ngày 31 tháng 5 tại Thừa Thiên Huế, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban.
Thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư năm 2022, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, đại diện lãnh đạo công an các đơn vị địa phương đã báo cáo kết quả thực hiện các nguồn vốn đầu tư những tháng đầu năm 2022.
Đến nay, toàn bộ 20 đơn vị đã gửi cam kết tiến độ giải ngân về Cục Kế hoạch và Tài chính Bộ Công an, kết quả thực hiện cơ bản đảm bảo tiến độ.
Cấp xã trên địa bàn đã nhận được sự đánh giá đồng thuận rất cao của người dân.
Chính từ những dịch vụ công như đăng ký cấp biển số phương tiện giao thông đường bộ.
Được thực hiện ngay từ cấp xã, huyện đã giúp người dân giảm thời gian, chi phí đi lại.
Qua đó góp phần cải cách thủ tục hành chính và là tiền đề hướng tới xây dựng chính quyền điện tử.
Trên địa bàn thành phố Hải Phòng.